Sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề lớn.
Giải trình, tiếp thu, chỉnh lý, hoàn thiện dự án luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Đây là dự án luật sẽ được Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5 này.
Tại kỳ họp thứ 5, trong phiên thảo luận tại hội trường đã có 22 lượt đại biểu Quốc hội phát biểu ý kiến.
Góp ý cho dự thảo luật.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tập trung thảo luận đối với các vấn đề liên quan đến vụ án dân sự.
Về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng có giá trị giao dịch dưới 100 triệu đồng.
Được giải quyết theo thủ tục rút gọn khi đáp ứng đủ các điều kiện quy định tại điều 70 dự thảo luật.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trong giao dịch điện tử trên không gian mạng internet và các nền tảng mạng xã hội.
Mua bán hàng online, bảo vệ người tiêu dùng trong giao dịch tài chính ngân hàng như khi người dân gửi tiền vào ngân hàng.
Nhưng lại bị chuyển thành mua bảo hiểm, trách nhiệm của hội đồng quản trị, cơ quan, tổ chức xã hội.
Kinh doanh trong việc bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Ngoài ra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến vào việc công khai thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tránh gây thiệt hại cho tổ chức, cá nhân sản xuất kinh doanh hoặc lợi dụng quy định này để cạnh tranh không lành mạnh giữa các tổ chức cá nhân.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các cơ quan đơn vị thuộc Bộ, Sở Giao thông Vận tải.
Các địa phương yêu cầu thực hiện đúng quy định của pháp luật đối với hoạt động tư vấn đầu tư xây dựng.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân nếu vi phạm về trình tự thủ tục quản lý chất lượng, tiến độ quản lý chi phí.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu cơ quan quản lý, chủ đầu tư chấn chỉnh công tác lựa chọn tư vấn.
Quản lý chặt chẽ hợp đồng tư vấn, kiểm soát chặt chẽ việc lựa chọn, quản lý nhà thầu phụ.
Xử lý nghiêm các hành vi chuyển nhượng thầu, bán thầu trái quy định pháp luật nếu có.
Không để xảy ra thất thoát lãng phí tiêu cực lợi ích nhóm.
Đối với tư vấn, khảo sát, thiết kế, nhà thầu tư vấn nâng cao trách nhiệm trong việc khảo sát.
Vị trí, trữ lượng, chất lượng, khả năng cung ứng, thủ tục khai thác của các mỏ vật liệu xây dựng.
Vị trí trữ lượng của các bãi đổ thải, nghiên cứu giải pháp thiết kế tối ưu, công nghệ phù hợp với điều kiện địa hình.
Địa chất, thủy văn khu vực dự án. Công tác lập dự toán, xây dựng công trình phải bảo đảm tính đúng.
Tính đủ, tuân thủ quy định, kiểm soát chất lượng hồ sơ, nghiệm thu đúng quy định của pháp luật.
Kịp thời phối hợp với các chủ thể tham dự án để giải quyết các vấn đề liên quan đến điều chỉnh thiết kế trong quá trình thi công.
Theo đánh giá của Cục Điều tiết Điện lực, lưu lượng nước có phần cải thiện trong thời gian vừa qua.
Do hạn chế huy động các nhà máy thủy điện lớn đa mục tiêu ngoại trừ nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Để dự phòng các ngày nắng nóng sắp tới nên mực nước các hồ thủy điện.
Đa mục tiêu đều đã có mực nước đều đã trên mực nước chết, tuy nhiên chưa nhiều nếu tính tổng công suất không huy động được từ thủy điện vào khoảng là 5.000 MW.
Hiện tổng công suất nguồn lớn nhất miền Bắc là đạt 18.500 MW, trong đó công suất lớn nhất của thủy điện là 3.800 MW.
Ngày 12 tháng 6, mực nước các hồ thủy điện đã trên mực nước chết, đặc biệt là hồ Hòa Bình cao hơn mực nước chết là 22,8 mét.
Hồ Lai Châu là 6,9 m. Tổng lưu lượng nước về các hồ thủy điện lớn miền Bắc tăng 28% so với lưu lượng nước về ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Chủ yếu về các hồ Hòa Bình và Lai Châu. Trước đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương đã và đang thực hiện nhiều nhóm giải pháp cụ thể.
Nhằm đảm bảo cung ứng điện, trong đó triển khai chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về tiết kiệm điện, bảo đảm cung ứng than khí cho phát điện.
Tích cực bổ sung các nguồn điện mới cho hệ thống, tập trung khắc phục các sự cố nguồn điện than, đồng thời chỉ đạo các công ty thủy điện.
Theo dõi sát tình hình thời tiết, thủy văn, tăng cường nước tích cực, vận hành linh hoạt các hồ chứa.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, hôm nay ngày 13 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Hà.
Cựu chủ tịch hội đồng thành viên kiêm tổng giám đốc Tổng công ty Máy và Động lực Việt Nam VEAM 3 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trước vụ án này, bị cáo Trần Ngọc Hà đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tuyên phạt 8 năm tù với cùng tội danh trên.
Tổng hợp hình phạt hai bản án, bị cáo Trần Ngọc Hà phải chấp nhận chấp hành hình phạt.
Chung là 11 năm tù. Hai bị cáo là Nguyễn Đức Toàn, cựu phó giám đốc nhà máy ô tô VAM và bị cáo Phạm Vũ Hải, cựu phó tổng giám đốc VAM, cựu giám đốc nhà máy ô tô VAM cũng bị tuyên phạt 7 năm tù cho mỗi bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo bản án sơ thẩm thì trước năm 2017, VEAM có vốn điều lệ là 2.372 tỷ đồng, là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Nhà máy ô tô là chi nhánh.
Hạch toán phụ thuộc hoạt động theo ủy quyền của VAM, chuyên sản xuất, lắp ráp, kinh doanh các loại xe tải, xe chuyên dùng và xe buýt.
Sai phạm của các bị cáo Trần Ngọc Hà, Nguyễn Đức Toàn và Phạm Vũ Hải đã xảy ra trong giai đoạn VAM còn là doanh nghiệp nhà nước.
Các bị cáo không thực hiện đúng quy định của pháp luật, quy định của doanh nghiệp trong việc bán xe ô tô do VAM sản xuất và mua vật tư xăm lốp yếm qua trung gian gây thiệt hại cho doanh nghiệp là hơn 76 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng là Lê Đình Vĩ sinh năm 1985 ở thành phố Thanh Hóa và Hàn Văn Thăng sinh năm 1986 ở huyện Hoằng Hóa về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo tài liệu điều tra ban đầu của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Thanh Hóa, chỉ tính từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt.
Mặc dù không được giao nhiệm vụ làm hồ sơ.
Xe cơ giới cải tạo, nhưng Hàn Văn Thăng và Lê Đình Vĩ đã lợi dụng sự quản lý lỏng lẻo của công ty, tự ý giả chữ ký của giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí ô tô Nhật Minh để làm giả 73 bộ tài liệu cải tạo xe cơ giới.
Sau đó sử dụng mang đi làm thủ tục thẩm định thiết kế tại Trung tâm Phục vụ Hành chính công của tỉnh Thanh Hóa và đi làm thủ tục nghiệm thu tại các trung tâm đăng kiểm 3608D và 3603D.
Qua tài liệu xác minh, kết quả trưng cầu giám định cho thấy Thăng và Vĩ đã làm giả nhiều loại giấy tờ.
Tài liệu như bản thuyết minh thiết kế xe cơ giới cải tạo, bản vẽ thiết kế xe cơ giới cải tạo, công văn đề nghị thẩm định, văn bản đề nghị kiểm tra chất lượng xe cơ giới cải tạo, biên bản nghiệm thu xuất xưởng xe cơ giới cải tạo.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Và cũng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Hà Trung đã phá chuyên án bắt giữ 27 đối tượng chuyên hoạt động tín dụng đen và tổ chức đánh bạc phức tạp dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Quá trình đấu tranh chuyên án, công an huyện Hà Trung đã bắt giữ 10 đối tượng chuyên cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, hợp đồng cho vay, tài sản có giá trị để thế chấp như là ô tô, giấy mua bán xe và sổ sách có liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Điều tra mở rộng vụ án, công an đã bắt giữ 17 đối tượng là các đối tượng làm bảng và con bạc liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề do Nguyễn Văn An cầm đầu. Trong đó, số tiền giao dịch liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng lên tới 5 tỷ đồng, với lãi suất 3.000 đồng một triệu một ngày, chỉ tính từ năm 2022 đến khi bị bắt, thì các đối tượng đã cho nhiều người dân trên địa bàn huyện vay và thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, mặc dù cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều cảnh báo về những nguy cơ, hệ lụy khi vay tiền qua mạng xã hội, tuy nhiên vẫn còn nhiều trường hợp sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Mới đây, Công an huyện Vũng Liêm của tỉnh Vĩnh Long thì đã điều tra khám phá vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi hướng dẫn vay tiền qua mạng xã hội, tiếp tục cảnh báo đến người dân cần thận trọng và tìm hiểu kỹ thông tin khi có nhu cầu vay tiền từ loại hình này.
Và theo cơ quan chức năng thì khi có nhu cầu vay, người dân cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Với thủ đoạn hướng dẫn làm thủ tục vay tiền cho khách hàng, nhưng khi được giải ngân lại chuyển vào tài khoản của mình, đối tượng Đặng Công Huy, sinh năm 2000, ngụ tại xã Hòa Bình, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Huy làm cộng tác viên của một công ty tài chính và đăng quảng cáo trên mạng xã hội. Do cần vay tiền thủ tục nhanh gọn nên một người dân ở huyện Vũng Liêm đã nhắn tin trao đổi vay tiền với Huy và hẹn gặp nhau vào ngày 17 tháng 3 năm 2023 để làm thủ tục vay tiền.
Trong quá trình hướng dẫn hồ sơ thủ tục, Huy đã dùng số điện thoại của mình để đăng ký, kích hoạt tài khoản ngân hàng với các thông tin cá nhân của khách vay và dùng tài khoản này để ký hợp đồng vay số tiền 12 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 3, khi ngân hàng giải ngân, Huy đã đăng nhập vào tài khoản và rút hết tiền để tiêu xài cá nhân. Em cứ nghĩ là sẽ bị công an bắt rồi đóng phạt này kia thôi chứ em không nghĩ tới là ở tù. Qua việc này thì em có suy nghĩ cho những người.
Lừa đảo khi vay tiền online với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, nếu chúng ta không cảnh giác sẽ dễ dàng sập bẫy.
Thực tế cho thấy, một số nạn nhân khi bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng vì nhiều lý do khác nhau đã ngần ngại không đến cơ quan công an trình báo vụ việc. Điều này đã gây không ít khó khăn cho công tác đấu tranh, xử lý đối với loại tội phạm này.
Khuyến cáo người dân nên nâng cao ý thức cảnh giác, đặc biệt là không vay tiền qua các trang mạng xã hội, các app vay tiền.
Khi người dân bị các đối tượng lợi dụng các app vay tiền, trang mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì phải bình tĩnh, kịp thời cung cấp thông tin liên quan đến đối tượng lừa đảo cho cơ quan công an gần nhất.
Không nên che giấu hành vi của các đối tượng lừa đảo để bọn chúng có cơ hội thực hiện nhiều hơn, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã lợi dụng tâm lý của những người đang cần tiền.
Các đối tượng nhiệt tình giới thiệu, gọi mời hướng dẫn các thao tác, thủ tục vay tiền online dễ dàng, nhanh chóng.
Phía sau những lời gọi mời đó.
Luôn tiềm ẩn những rủi ro mà người vay có thể tiền mất nợ mang.
Người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác khi có nhu cầu vay tiền.
Cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi vừa ký văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư về đề xuất xây dựng nghị định quy định chi tiết thi hành nghị quyết thay thế nghị quyết 54 theo trình tự, thủ tục rút gọn.
Hiện dự thảo nghị quyết về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh đang được Quốc hội khóa 15 xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5 và cơ quan soạn thảo dự kiến đề xuất có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 8 năm 2023. Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch thực hiện ngay các cơ chế.
tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
Hiệu quả thiết thực từ sớm và đầy đủ. Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xác định nội dung cụ thể, phân công trách nhiệm rõ ràng đối với các cơ quan đơn vị triển khai đồng bộ, đảm bảo tiến độ và yêu cầu nhiệm vụ. Kế hoạch phân công các sở ngành thực hiện nhiệm vụ tương ứng 7 lĩnh vực trong dự thảo nghị quyết mới, gồm quản lý đầu tư, tài chính, ngân sách, quản lý đô thị và tài nguyên môi trường, ngành nghề ưu tiên thu hút nhà đầu tư chiến lược, quản lý khoa học và công nghệ, đổi mới sáng tạo, tổ chức bộ máy thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức bộ máy thành phố Thủ Đức.
Trong tháng 6 này, các sở ngành phải hoàn thiện 8 tờ trình để trình Hội đồng Nhân dân tp Hcm xem xét thông qua tại kỳ họp giữa năm tháng 7 năm.
Đáng chú ý, tổ chức bộ máy, số lượng và chức năng nhiệm vụ các phòng ban chuyên môn, đơn vị trực thuộc thành phố Thủ Đức cũng được ưu tiên xem xét thông qua sớm để tạo tiền đề cho thành phố trong thành phố phát triển, phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn.
Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan, hết tháng 5 năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục khẳng định vị thế là địa phương xuất khẩu lớn nhất cả nước với kim ngạch đạt 16,27 tỷ đô la Mỹ.
Máy tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, máy móc thiết bị.
Dụng cụ và phụ tùng khác, dệt may, giày dép vẫn là những ngành hàng xuất khẩu chủ lực của thành phố từ đầu năm đến nay.
Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, còn có địa phương đạt kim ngạch xuất khẩu từ 10 tỷ đô la Mỹ trở lên gồm Bắc Ninh, Bình Dương và Thái Nguyên, giảm một địa phương so với cùng kỳ năm ngoái.
Đồng Nai là địa phương không duy trì được kim ngạch xuất khẩu chục tỷ đô la Mỹ, khi kim ngạch xuất khẩu 5 tháng đầu năm của tỉnh này đạt 8,53 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi cùng kỳ năm ngoái đạt 10,73 tỷ đô la Mỹ.
Dù vẫn duy trì được kim ngạch đạt 10 tỷ đô la Mỹ trở lên, nhưng kim ngạch cả 4 địa phương trên đều giảm sâu hơn hai con số so với cùng kỳ năm ngoái.
Với 53,5 tỷ đô la Mỹ, riêng 4 địa phương trọng điểm kể trên chiếm 39,56% kim ngạch xuất khẩu cả nước.
Tính chung 5 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước đạt 135,22 tỷ đô la Mỹ, giảm 12,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sau một thời gian ngắn được giá, vải thiều được bán tại các tỉnh phía Nam đã bắt đầu có dấu hiệu sụt giảm.
Về giá do nguồn cung nhiều cũng như là đụng với các loại trái cây khác đang vào mùa.
Ghi nhận tại các chợ Bà Chiểu, Tân Định trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, vải thiều hiện được bán với giá từ 30 đến 50 ngàn đồng tùy loại.
Giá này đã giảm khoảng 60% so với thời điểm đầu mùa và giảm từ 15 đến 20% so với cùng thời điểm này năm trước.
Sở dĩ giá vải thiều giảm nhanh một phần là do nguồn cung cấp nhiều.
Cụ thể, mỗi đêm, số lượng vải thiều nhập tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức lên đến 300.000 tấn.
Theo dự báo của ban quản lý chợ, số lượng vải phía Bắc nhập vào sẽ còn tăng lên trong thời gian tới.
Ngoài ra, cùng thời điểm này là một số loại trái cây khác cũng đang vào mùa nên giá vải thiều được dự báo sẽ còn sụt giảm trước khi tăng lại vào cuối vụ.
Mới đây, trong dự thảo đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã đề xuất thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố trên địa bàn.
Đề án chia các quận huyện làm năm khu vực.
Và dựa theo giá đất tại tuyến đường đó để đề xuất mức thu phí sử dụng vỉa hè lòng đường.
Khu vực 1 gồm các quận 1, quận 3, quận 4, quận 5, quận 10, quận Phú Nhuận.
Mức thu sử dụng tạm thời hè phố để kinh doanh được đề xuất từ 50 đến 100 ngàn đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Mức thu sử dụng tạm thời lòng đường sử dụng hè phố để trông giữ xe máy, xe mô tô và xe đạp từ 180 đến 350 ngàn đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Khu vực 2 gồm quận 2 cũ, trừ khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 6, quận 7, trừ khu A khu đô thị mới Nam thành phố, quận 11, quận Bình Thạnh, quận Bình Tân, quận Tân Bình.
Mức thu sử dụng tạm thời hè phố để kinh doanh từ 20 đến 30 ngàn đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Mức thu phí vỉa hè lòng đường để trông giữ xe từ 70.000 đến 100.000 đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Khu vực 3 gồm quận 8, quận 9, quận 12, quận Thủ Đức cũ, quận Tân Phú, quận Gò Vấp và khu vực 4 gồm huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè, huyện Củ Chi.
Mức thu phí vỉa hè để kinh doanh là 20.000 đồng mỗi mét vuông mỗi tháng và mức thu phí vỉa hè lòng đường để trông giữ xe là 60.000 đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Khu vực 5 là huyện Cần Giờ, mức thu phí vỉa hè để kinh doanh là 20.000 đồng mỗi mét vuông mỗi tháng và mức thu phí vỉa hè lòng đường để trông giữ xe là 50.000 đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Với đề xuất này, Sở Giao thông Vận tải thành phố kỳ vọng sẽ thu hơn 1.500 tỷ đồng mỗi năm và đề xuất này đang được lấy ý kiến các chuyên gia và nhà khoa học.
Kể từ đầu năm 2022, thị trường bất động sản trên cả nước gần như đóng băng.
Từ đó làn sóng nghỉ việc của người hoạt động trong nghề này ngày càng nhiều vì chưa biết thời điểm thị trường sẽ phục hồi trở lại.
Tính từ thời điểm giữa năm 2022 trở về trước, mỗi tháng anh Phúc có thể chốt từ 3 đến 5 hợp đồng giao dịch bất động sản cho khách, thu nhập từ việc môi giới là vài chục đến hàng trăm triệu đồng một tháng.
Thị trường biến động từ cuối năm 2022, các giao dịch gần như đóng băng. Anh Phúc cũng như người làm công việc môi giới bất động sản phải đối mặt với nhiều khó khăn khi thu nhập giảm đột ngột.
Trước đây mình cũng có một số vốn.
Từ những cái căn mình đã bán được thì mình còn có thể mình kéo dài cuộc hoạt động kinh doanh của mình, còn tìm kiếm khách hàng.
Bên cạnh đó thì mình vẫn có phải đi chạy sang nhượng, cho thuê, một số tìm kiếm những mối quan hệ đó, ráp những cái deal đó lại, tìm những giao dịch nhỏ nhất.
Trong list friend của mình hiện tại thì có khoảng từ 30-40% là các bạn đang chuyển nghề, hầu như các bạn không theo nổi nghề bất động sản nữa.
Stream hay là bán hàng online, một số người thì chuyển qua bán cà phê hoặc chạy Grab luôn. Một số thì về quê sống với gia đình rồi.
Theo số liệu thống kê của Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, hiện nay, số lượng môi giới đang hoạt động trên thị trường địa ốc chỉ còn khoảng 30% đến 40% so với cuối năm 2022 và sự sụt giảm chưa có dấu hiệu dừng lại.
Trước những sức ép từ thị trường, người tiếp tục làm công việc môi giới phải tìm cách thích ứng, một bộ phận khác chuyển nghề và chờ thị trường phục hồi mới quay trở lại.
Để mà sống sót được cái thời kỳ này là buộc lòng mình phải là tìm cách là để ứng phó được với cái thời buổi này.
Ví dụ như hồi đó mình theo bất động sản nghỉ dưỡng thì những người bạn của mình mà mình đã tìm hiểu thì hầu như là có một số người đã bỏ cuộc rồi.
Họ đi theo một cái nghề khác, họ đi theo thẩm mỹ, họ đi theo bảo hiểm hoặc là họ đi theo một cái ngành gì đó.
Rồi họ chờ khi mà bất động sản phục hồi lại, họ sẽ quay lại.
Nhưng mình thì mình vẫn tiếp tục theo nghề và mình sẽ tìm một bất động sản phù hợp hơn.
So với nhu cầu bây giờ, ví dụ như hồi đó thì bất động sản nghỉ dưỡng, bất động sản cao cấp thì sẽ thu hút nhiều khách hàng hơn.
Từ năm 2019 20 thì nó sẽ bùng nổ rồi.
Nhưng bây giờ khi mà thị trường bắt đầu trầm lắng xuống thì bất động sản có nhu cầu ở thực nó mới lên ngôi.
Thì lúc đó mình đã tìm hiểu trên thị trường thì biết được có những tập đoàn người ta đầu tư vào bất động sản ở thật với lịch thanh toán rất là tốt.
Thì lúc đó mình tìm hiểu được và mình quyết tâm là đi theo ngành này và mình làm việc cho một công ty.
Và có đáp ứng được nhu cầu ở thật của người dân thì lúc đó mình sẽ tiếp tục theo nghề mà mình không phải cần làm một công việc khác.
Hiện nay thì theo mình đây là thời điểm khó nhất 5 năm.
Tức là doanh thu bên sàn giao dịch của mình nó giảm so với thời điểm cùng kỳ là 80%.
Lý giải cho điều này thì do khách hàng họ có quá nhiều nỗi lo và nỗi sợ.
Tức là khách hàng họ đã quá sợ hãi với vấn đề là vướng pháp lý này, những tiến độ xây dựng này, họ không bàn giao được nhà.
Và đâu đó là những cái cam kết không được thực hiện đối với chủ đầu tư.
Đối với khách hàng, sàn giao dịch của mình đã phải có những thích nghi mới.
Tức là thay vì bây giờ là mình tập trung hết mảng sơ cấp thì mình chuyển dịch qua hệ thứ cấp.
Bán những sản phẩm đã hình thành rồi, có pháp lý ổn định.
Và tập trung hơn về mảng cho thuê.
Mặc dù là thứ mà mạng mua bán khó khăn nhưng cho thuê rất ok.
Tại vì thành phố Hồ Chí Minh có tới 1,9 triệu căn nhà nhưng mà tới 9 triệu dân.
Tức là nhu cầu cho thuê lúc ổn định.
Các chuyên gia trong lĩnh vực bất động sản cho rằng.
Nhân sự môi giới bất động sản vẫn biến động hàng năm, giảm trong các mùa thấp điểm và tăng trong mùa cao điểm.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thị trường trầm lắng kéo dài thì quá trình thanh lọc nhân sự diễn ra mạnh mẽ.
Thị trường đi xuống là thách thức đối với các đơn vị môi giới không có đủ năng lực cạnh tranh để tồn tại.
Nhưng là cơ hội để các đơn vị chuyên nghiệp vượt lên và phát triển bền vững hơn.
Danh sách Michelin Guide, cẩm nang ẩm thực Michelin về các nhà hàng, điểm ăn uống tại Việt Nam.
Khi công bố thì ngay lập tức đã thu hút công chúng.
Ở góc độ truyền thông, bản đề xuất của Michelin góp phần trong kích cầu du lịch, giới thiệu ẩm thực Việt Nam tiến xa hơn.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Trong buổi công bố vừa qua, hạng mục được mong đợi nhất có 4 nhà hàng nhận một sao Michelin.
Nhà hàng Ăn Ăn Sài Gòn tại thành phố Hồ Chí Minh và ba nhà hàng là Gia, Hibana by Koki và Tầm Vị ở Hà Nội.
Hạng mục Michelin Selected đạt chuẩn Michelin Guide có 70 nhà hàng.
Trong đó có 32 nhà hàng ở Hà Nội và 38 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ở hạng mục BIB Gourmand, đồ ăn ngon với giá phải chăng, có 29 nhà hàng vào danh sách.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh, Hâm và Chay Garden là hai địa điểm ẩm thực chay hiếm hoi.
Kết quả đánh giá này được thực khách đồng thuận bởi hai địa điểm chay là Hâm và Chay Garden duy trì chất lượng ổn định thời gian qua.
Ẩm thực Việt Nam còn rất nhiều câu chuyện hay để kể với thế giới.
Kết quả gắn sao vào Michelin Guide chỉ là bước đầu tiên để chúng tôi tiếp cận.
Bởi không chỉ ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh mà nhiều tỉnh thành khác cũng còn rất nhiều điểm đến hấp dẫn.
Chúng tôi hy vọng sự xuất hiện của Cẩm nang Michelin lần đầu tiên sẽ là tiền đề để đưa các món ăn nhà hàng Việt Nam ra rộng hơn thế giới.
Một vấn đề khác được đưa ra là tính địa phương của các nhà hàng.
Chẳng hạn, những món rất đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh như cơm tấm lại vắng mặt trong các bảng xếp hạng.
Chỉ có cơm tấm Ba Ghiền có mặt trong danh sách Michelin Guide lần này.
Tỷ lệ xuất hiện của phợ cũng gây thắc mắc.
Trong danh sách BIB của thành phố Hồ Chí Minh có tới 7 trên 16 nhà hàng là hàng phở.
Trong khi đó Hà Nội, nơi được đánh giá là điểm đến hàng đầu của phở, lại không nhiều nhà hàng phở được vinh danh.
Đối với những cái lượng khách mà không nằm trong cái đối tượng phục vụ của cái hướng dẫn hay đề xuất này thì lẽ dĩ nhiên họ có sự không đồng ý.
Và sự không đồng ý đấy cũng là bình thường luôn.
Bởi vì ẩm thực nó cũng giống như văn hóa, nó cũng giống như là nhiều những cái.
Nét sinh hoạt khác trong đời sống của con người và sẽ không bao giờ có một cái sự đồng tình tối đa.
Và với những người mà không đồng tình với cái bản đánh giá này, họ cũng tạo ra một cái mặt tích cực khác.
Chính cái việc này nó sẽ tạo ra một cái uy tín khác và một cái chất lượng phục vụ cho cái việc đánh giá ổn định.
Trong chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2030 thì du lịch văn hóa cũng đã được xác định là một trong bốn cái dòng sản phẩm du lịch chính.
Và trong du lịch văn hóa thì du lịch ẩm thực thế mạnh của du lịch Việt Nam.
Và chúng ta đang tiến đến để có những giải thưởng ở tầm thế giới.
Với cái việc xuất hiện của những cái thương hiệu của Michelin Guide tại Việt Nam.
Nó sẽ là một nguồn động lực để cho các nhà hàng giới thiệu được các món ăn truyền thống của Việt Nam.
Về xếp hạng gắn sao Michelin từ lúc hình thành đến nay, kết quả xếp hạng sẽ xoay quanh 5 tiêu chí.
Thứ nhất là chất lượng sản phẩm.
Thứ hai là làm chủ hương vị và kỹ thuật nấu ăn.
Thứ ba là cá tính của đầu bếp được thể hiện trong trải nghiệm ăn uống.
Thứ tư là giá trị món ăn tính bằng tiền.
Thứ năm là tính nhất quán đồng thuận giữa các thanh tra viên.
Còn với cẩm nang ẩm thực Michelin Guide sẽ thay đổi hàng năm.
Danh sách sẽ liên tục thay đổi bởi giá trị của một lời khen thì cũng có tầm quan trọng như nhau dù ở Việt Nam hay bất cứ quốc gia nào khác.
Để tất cả những người mang ẩm thực đến với họ có thể tích vào tất cả gợi ý Michelin Guide.
Thì quá trình thẩm định đảm bảo bất cứ quốc gia nào cũng có giá.